Cùng với thành phố Hồ Chí Minh, dịch sốt xuất huyết cũng diễn biến phức tạp và tăng cao tại Sóc Trăng.
Vì vậy, ngành y tế của địa phương khuyến cáo người dân không được chủ quan và chủ động phòng chống muỗi vằn.
Con của chị Ngô Thị Ngọc Bích đang phải điều trị sốt xuất huyết từ nhiều ngày nay.
Hiện sức khỏe của cháu đã ổn định và tiến triển tốt.
Chị Bích cho biết, khu nhà của chị không phải là ổ dịch mà do việc vệ sinh nhà cửa không được làm thường xuyên.
Môi trường ẩm thấp tạo điều kiện để muỗi trú ẩn và lây truyền bệnh sang người.
Tính đến cuối tháng 9 vừa qua, tỉnh Sóc Trăng ghi nhận trên 1.330 ca mắc sốt xuất huyết.
Tăng 33% so với cùng kỳ năm ngoái, tập trung nhiều ở các huyện Kế Sách, Cù Lao Dung, Long Phú.
Thị xã Vĩnh Châu, Mỹ Xuyên.
Đứng thứ 16 trong tổng số 20 tỉnh thành khu vực phía Nam.
Theo đánh giá của ngành y tế Sóc Trăng, hiện nay bệnh sốt xuất huyết dù đang có khuynh hướng giảm so với nhiều tháng trước.
Nhưng số ca mắc vẫn còn ở mức cao.
Chúng ta thấy là năm nay với cái tình hình mà bệnh nặng thì cũng rất là nhiều.
Những ca vào sốc, những ca có những biến chứng siêu hấp phải cần phải thở máy này kia đó là nhiều hơn năm rồi.
Cho thấy là tình hình diễn biến của sốt huyết nó cũng càng ngày càng phức tạp.
Do đó là chúng ta phải hết sức cảnh giác đề phòng.
Ngành y tế tỉnh Sóc Trăng đã yêu cầu trung tâm y tế các huyện, thị, thành phố giám sát chặt chẽ và xử lý các ổ dịch mới phát sinh.
Đồng thời phối hợp với chính quyền và người dân địa phương tổ chức vệ sinh môi trường, tiêu diệt các tác nhân lây truyền bệnh.
Với các hộ, đặc biệt là những gia đình có trẻ nhỏ, khi phát hiện có tình trạng sốt cao liên tục.
Cần đưa đến các cơ sở y tế gần nhất để thăm khám, phát hiện và điều trị kịp thời.